Bên cạnh vấn đề giáo dục mầm non, những vấn nạn khác vẫn đang tồn tại trong ngành giáo dục như bệnh thành tích, nợ chuẩn giáo dục, giáo viên phạt học sinh cũng đã được các đại biểu chất vấn thẳng thắn Bộ trưởng.
Trong khi đa số các thầy cô giáo là những tấm gương mẫu mực cho học sinh noi theo, thì cũng xảy ra một số trường hợp vi phạm nghiêm trọng đạo đức.
Nhà giáo như cô giáo câm, cô giáo đánh học sinh, cô giáo bắt học sinh uống nước giẻ lau, vân vân gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Phải chăng thầy cô giáo ngày nay đang phải chịu quá nhiều áp lực? Xin hỏi Bộ trưởng có giải pháp gì để khắc phục tình trạng này trong thời gian tới?
Đứng trước một cái hiện tượng này thì chúng tôi thực sự là với trách nhiệm là ngành thì thấy đây là một thiếu sót rất lớn.
Nguyên nhân thì có nhiều, từ xã hội, từ gia đình, từ bản thân, nhưng trong đó có trách nhiệm từ trong ngành.
Là cái khâu đào tạo bồi dưỡng, kiểm soát kiểm chọn.
Trong một số trường hợp cũng chưa đến nơi đến chốn. Cái số mà báo chí đưa lên cũng chưa phải là hết.
Còn trong thực tế chắc chắn là còn nhiều.
Kiên quyết là phải loại khỏi những cái trường hợp mà con sâu đổ dầu nồi canh.
Vấn đề chuẩn giả trong giáo dục.
Trường đạt chuẩn, giáo viên đạt chuẩn nhưng mà thực chất không đạt.
Các địa phương thì cứ công nhận.
Rồi cho nợ tiêu chuẩn.
Bộ có biết việc này không?
Và Bộ đã xử lý trường hợp nào chưa?
Và bao giờ thì có thể chấm dứt được tình trạng này?
Vấn đề thứ hai là một hiện tượng không hiếm nhiều năm nay.
Là để nhằm mục đích thi tốt nghiệp phổ thông và đại học.
Thì có rất nhiều các cháu là bỏ không học các môn không thi.
Mà chỉ học những cái môn thi thôi.
Những vấn đề nhưng mà để đủ điều kiện để được thi.
Thì phụ huynh đến gặp thầy cô để nộp tiền.
Tôi dùng cái từ nộp ở trong này.
Trong nháy nháy.
Bởi vì tôi không biết dùng cái từ gì nó hay hơn cả.
Để được công nhận đạt các cái môn không học.
Bộ trưởng, theo Bộ trưởng thì làm thế nào để loại bỏ được hiện tượng tiêu cực này?
Đây là có thật.
Do cái 19 cái chỉ tiêu về nông thôn mới.
Thì có hai cái về giáo dục.
Thì có một cái cơ sở vật chất.
Một số địa phương là muốn được nông thôn mới.
Xin được nợ chuẩn.
Chúng tôi quá biết.
Và đã đề nghị các đồng chí lãnh đạo địa phương.
Ta phân cấp là.
Công nhận cho nợ.
Thì một số địa phương thì cũng có nói rằng.
Cũng đã có kế hoạch.
Để sớm khắc phục.
Về một số học sinh.
Bỏ không học các cái môn mà không thi.
Để thi thì chúng tôi thấy đây là có thật.
Chúng tôi kiên quyết.
Phản đối và.
Sẽ tiếp tục tăng cường vai trò giám sát.
Trong phiên làm việc đầu giờ chiều nay.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ tiếp tục trả lời chất vấn của đại biểu.
Trước khi Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Thay mặt Chính phủ phát biểu.
Làm rõ thêm một số vấn đề.
Và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc.